Giờ ngày 4 tháng 2, lực lượng công an nhận được tin báo của người dân tại nhà trọ Ngọc Báu, phường 1, thành phố Trà Vinh có đối tượng ngáo đá dùng dao đâm 3 người bị thương. Ngay lập tức tổ công tác có mặt tại hiện trường, khống chế bắt giữ đối tượng và tước hung khí, đồng thời đưa 3 người bị thương đến bệnh viện cấp cứu. Tại hiện trường cũng thu giữ thêm một con dao có dính máu. Đối tượng được áp giải về cơ quan công an làm việc. Qua xác minh, đối tượng sử dụng ma túy và đánh đập vợ trong phòng trọ. Khi nghe tiếng la hét, chủ nhà trọ qua can ngăn thì bị đối tượng dùng dao tấn công khiến 3 người bị thương. Bản tin dịch COVID-19 ngày 5 tháng 2, tức ngày mùng 5 Tết Nguyên đán của Bộ Y tế cho biết là có 12.170 ca mắc COVID-19 tại 58 tỉnh, thành phố. Tổng số ca được điều trị khỏi là 2.105.913 ca. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 182 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 80 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 74 triệu liều, tiêm mũi 3 bao gồm tiêm bổ sung, tiêm nhắc lại và tiêm mũi 3 liều cơ bản là gần 29 triệu liều. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành thông báo về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội, cập nhật đến 9 giờ ngày 4 tháng 2.
Cụ thể, theo bảng đánh giá cấp độ dịch của toàn bộ 579 xã, phường, thị trấn của thành phố Hà Nội thì có 541 xã, phường ở cấp độ 1, 29 đơn vị ở cấp độ 2, 9 đơn vị ở cấp độ 3 và không có đơn vị nào ở cấp độ 4.
Với 9 xã phường thị trấn được đánh giá cấp độ dịch ở mức cấp độ 3, phân bố theo các quận huyện thị xã như sau.
Huyện Trương Mỹ có 3 xã gồm Đông Phương Yên, Phú Nghĩa và Trung Hòa.
Quận Đống Đa có hai phường là Khâm Thiên và Quốc Tử Giám.
Quận Hà Đông có phường Vạn Phúc.
Huyện Mê Linh có xã Tri Đông.
Quận Nam Từ Liêm có phường Xuân Phương và huyện Quốc Oai có xã Đại Thành.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, ngày 5 tháng 2 tức ngày mùng 5 Tết Nguyên đán, toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông, làm chết 9 người, bị thương 17 người.
So với cùng kỳ của Tết Nguyên đán Tân Sửu.
2021, giảm một vụ, giảm một người chết, giảm 6 người bị thương.
Toàn bộ số vụ tai nạn này đều xảy ra trên đường bộ.
Trên đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện và xử lý gần 3.300 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 3 tỷ đồng.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý hơn 320 trường hợp.
Gần 1.400 phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc, Cục Cảnh sát Giao thông trực 100% quân số.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến được bảo đảm.
Mức độ phương tiện tham gia giao thông vắng, không xảy ra ùn tắc và tai nạn giao thông.
Hôm nay, hàng nghìn phương tiện từ miền Tây đã lên đường trở lại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông để chuẩn bị cho ngày làm việc đầu tiên của năm mới.
Chiều ngày 5 tháng 2 tại quốc lộ 1A đoạn qua các tỉnh thành Cần Thơ, Vĩnh Long, Tiền Giang.
Hàng nghìn người điều khiển xe máy với nhiều hành lý nối đuôi nhau kéo dài nhiều km hướng về thành phố Hồ Chí Minh và các thành phố khu vực Đông Nam Bộ sau kỳ nghỉ Tết kéo dài.
Đoàn người đa số là dân lao động, công nhân làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai trở về thành phố để sắp xếp công việc chuẩn bị cho ngày đi làm vào đầu tuần tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt trên các trục đường để phân luồng điều tiết giao thông, tránh ủn tắc trong 2 ngày cuối của kỳ nghỉ Tết.
Các bến phà liên tỉnh ở miền Tây cũng đông đúc hơn kể từ ngày mùng 4 Tết và dự kiến là chiều nay cho đến ngày mai thì lượng phương tiện cũng như là người dân các tỉnh miền Tây đổ về thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Đông Nam Bộ thì sẽ còn tiếp tục tăng mạnh.
Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác.